Vụ việc hơn 18.000 chai tương ớt Chinsu bị thu hồi tại thị trường Nhật Bản gần đây.
Đã khiến cho nhiều người Việt lo ngại về tiêu chuẩn an toàn thực phẩm của các sản phẩm mang thương hiệu Việt.
Liệu thực tế chúng ta có cần lo ngại hay không về sản phẩm dành riêng cho thị trường Việt?
Xin mời phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi mặt hàng tương ớt Chinsu bị thu hồi tại thị trường Nhật Bản.
Vì chứa chất acid benzoic E210 có dòng chữ dành riêng cho thị trường Việt Nam và không dành cho xuất khẩu.
Thì nhiều người tiêu dùng Việt Nam giật mình và trong số đó mới bắt đầu đi tìm câu trả lời cho câu hỏi.
Vì sao tiêu chuẩn của Việt Nam và tiêu chuẩn của nhiều nước trên thế giới lại có sự khác nhau?
Và để cùng tìm câu trả lời trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi đã mời tới trường quay.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh đến từ Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm, Đại học Bách khoa Hà Nội.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn.
Ngay bây giờ xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Hai năm sau khi Việt Nam hội nhập thương mại thế giới, nhưng khá nhiều mặt hàng của Việt Nam.
Có chuẩn về an toàn thực phẩm thấp hơn so với thế giới, thậm chí là khác biệt lệch pha.
Chất acid benzoic, chất có trong tương ớt Chinsu của Việt Nam.
Theo các chuyên gia, nếu sử dụng trong sản phẩm cũng chứa axit ascorbic hay còn gọi là vitamin C.
Thì sẽ tạo ra lượng benzen nhỏ.
Đây là hóa chất gây bệnh bạch cầu và ung thư mà khoa học đã chứng minh.
Mặc dù đúng là chất này được Ủy ban Tiêu chuẩn Thực phẩm Quốc tế Codex xác nhận là cho sử dụng an toàn.
Song nếu áp dụng một cách máy móc kết hợp với chất nào đó thì sẽ tạo ra chất độc hại.
Các nước nghiên cứu rất kỹ vấn đề này, còn Việt Nam ta mới dừng lại ở việc Codex không cấm thì dùng.
Và theo tiêu chí không bị cấm thì dùng, nhiều thực phẩm tại thị trường Việt Nam đang lạm dụng phụ gia và chất bảo quản.
Ví dụ như nước mắm có những nhãn hàng có đến 15 thành phần đính kèm, hai thành phần chính là cá và muối.
Không những hàng sản xuất các sản phẩm tiêu dùng theo chuẩn Việt Nam gây băn khoăn lo lắng cho người tiêu dùng.
Mà ngay mặt hàng thủy sản, hàng nông sản Việt cũng chung số phận không giống ai.
Ba hóa chất độc hại fipronil, chlorpyrifos và glyphosate đã được WHO xếp vào hàng có nguy cơ gây ung thư cao.
Và bị nghiêm cấm tại nhiều quốc gia.
Song quyết định 501 ngày 12 tháng 2 vừa qua của.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ký đã loại bỏ hai hoạt chất Chlorpyrifos ethyl và Fipronil ra khỏi danh mục được phép sử dụng.
Nhưng vẫn cho phép các loại thuốc bảo vệ thực vật này chỉ được sản xuất nhập khẩu tối đa một năm.
Được buôn bán, sử dụng tối đa 2 năm kể từ ngày quyết định này có hiệu lực.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.